Duy Thức cùng 19 tuổi, Võ Hoàng Ý 18 tuổi đều trú tại địa phương và toàn bộ vật chứng gây án gồm 5 cây mã tấu tự tạo.
Trước đó vào tối ngày 31 tháng 3, tại một quán internet, có một nhóm đối tượng dùng kiếm, mã tấu tự tạo xông vào quán.
Truy sát các thanh niên đang chơi tại quán và hủy hoại tài sản của chủ nhà.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn qua mạng với một nhóm khác nên khi nhận được tin đối thủ đang có mặt tại một quán internet.
Thì cả nhóm đã huy động đồng bọn khoảng 12 đối tượng mang theo mã tấu kiếm tự tạo.
Và đi truy sát đối thủ.
Tuy nhiên, các đối tượng đã truy sát nhầm vào hai thanh niên đang chơi tại quán khiến cho hai thanh niên này bị thương tích nặng và hiện đang được chữa trị tại bệnh viện.